Chiều nay ngày 7 tháng 2, tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và một số bộ ngành về chất lượng các cuộc vận động, các phong trào thi đua ở cơ sở.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng có quá nhiều phong trào thi đua, trồng chéo, dẫn đến các danh hiệu gia đình văn hóa, ấp bản văn hóa trở nên hình thức.
Cần quy định chặt chẽ và quản lý chặt chẽ việc công nhận các danh hiệu này, không nên phụ thuộc vào việc giao chỉ tiêu của luật.
Phó Thủ tướng đề nghị nghiên cứu lại luật thi đua khen thưởng, thay đổi cách công nhận gia đình văn hóa, để mỗi gia đình phải coi trọng và cảm thấy vinh dự khi nhận danh hiệu gia đình văn hóa.
Tiếp thu ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đề nghị.
Cần đổi mới việc thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Ở xã phường, thị trấn, khu dân cư theo hướng thiết thực, hiệu quả. Lồng ghép nội dung, tiêu chí xét thưởng của các phong trào, cuộc vận động để có hình thức khen thưởng danh hiệu gia đình văn hóa.
Hàng năm chọn khen thưởng không quá 5% gia đình tiêu biểu có nhiều thành tích trên nhiều mặt.